Sau thời gian im ắng, bắt đầu từ tuần này, đoàn kiểm tra liên ngành phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai lực lượng xuống đường kiểm tra, xử phạt những trường hợp lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường.
Đoàn kiểm tra gồm lực lượng công an phường, cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và đội quản lý trật tự đô thị ra quân tập trung ở các tuyến đường chính như Nguyễn Thị Minh Khai, Trần Hưng Đạo, Tôn Thất Tùng, Cống Bình, vân vân.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt nhiều ô tô dừng đỗ sai quy định và hành vi cố tình lấn chiếm vỉa hè của một số cửa hàng kinh doanh thực phẩm, ăn uống.
Thời gian gần đây, vỉa hè lòng đường ở nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị tái chiếm trở lại như chưa từng có các đợt ra quân lập lại trật tự đô thị trước đó.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các quận, huyện tăng cường kiểm tra, làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu tại địa phương có tình trạng tái chiếm vỉa hè.
Lãnh đạo phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 cho biết, việc ra quân lập lại trật tự vỉa hè lần này nhằm chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội. Thời gian thực hiện dự kiến kéo dài đến cuối năm.